Trong khi đó tại Lạng Sơn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã chạy đua với thời gian, kịp thời giải cứu một tài xế xe tải bị mắc kẹt.
Sau vụ tai nạn giao thông tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Nhân Lý, huyện Tri Lăng.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô mang biển kiểm soát Hà Nội và xe tải cỡ nhỏ biển kiểm soát Thanh Hóa.
Hai xe ô tô hư hỏng phần đầu, tài xế xe tải là anh Hoàng Quang Huy bị thương mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động một xe cùng 7 cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều thiết bị chuyên dụng đến hiện trường để cứu người bị nạn.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ, nạn nhân được đưa ra ngoài và đưa đi cấp cứu.